Thưa quý vị, một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn với số tiền giao dịch lên đến 50 tỷ đồng.
Vừa bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội triệt phá, 8 đối tượng đã bị bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, thông qua trang web bóng88.com do Trần Nguyễn Khương Duy.
Trú tại tp hcm điều hành. Nhóm này đã hoạt động cá độ bóng đá online.
Tập trung vào kết quả các trận đấu mùa World Cup 2022.
Trong thời gian hoạt động, quyền điều hành được chia nhỏ cho Bùi Thế Toản quản lý.
Số lượng người đánh bạc tham gia chủ yếu nằm ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử Phạm Viết Tâm, Phan Văn Hùng, Văn Lanh.
Cùng chú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và Võ Hoàng Ánh, chú tại quận Cẩm Lệ về tội không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 2 năm nay, Lanh được thuê đi giao ma túy cho Tâm và Hùng.
Với giá từ 300.000 đến 500.000 đồng một lần.
Nhóm này đã hai lần mua tổng cộng 100 viên thuốc lắc và 35 gram ketamin với giá 53 triệu đồng.
Từ một người không rõ lai lịch.
Lanh bị bắt trên đường đi giao ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Viết Tâm và Phan Văn Hùng 16 năm tù.
Lê Văn Lanh 9 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy và Võ Hoàng Ánh 1 năm tù.
Cho hưởng án treo về tội không tố giác tội phạm.
Liên quan đến vụ một khách sạn ở Phú Quốc có đối tượng tổ chức sử dụng và mua bán ma túy.
Công an thành phố Phú Quốc đã tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Và hai đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng ma túy.
Cụ thể vào ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Phú Quốc phối hợp cùng với Công an phường Dương Đông.
Kiểm tra tại khách sạn Aroma, bắt quả tang 11 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng.
Và mua bán trái phép chất ma túy. Qua kiểm tra tại phòng ở của Võ Kim Ánh.
Lâm Xí Quốc và Trần Quốc Chiến.
Thuê ở, công an thu giữ một số lượng ma túy tổng hợp, ma túy đá và nhiều tăng vật dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh 11 đối tượng thì có 9 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Công an huyện Long Thành, Đồng Nai vừa khởi tố bị can bắt tạm giam đối tượng Trần Khắc Vinh.
Trú tại Đồng Nai để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 21 tháng 11, đối tượng Trần Khắc Vinh đã dùng dao chém tổng cộng 16 nhát vào đầu.
Tay và chân của anh Phan Anh Hoàng, 40 tuổi, gây thương tích nặng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn xảy ra trong lúc trả tiền nhậu.
Thưa quý vị, chiều ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Thi hành lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Đây là những đối tượng đã giúp sức tích cực cho Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Thực hiện hành vi phạm tội liên tục nhiều lần trong thời gian dài, gây bức xúc dư luận xã hội.
Ba bị can này bị khởi tố để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xác định.
Các bị can Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng livestream trong một thời gian dài.
Việc giúp sức thể hiện qua việc tạo lập, quản lý các trang mạng xã hội, đăng tải thời gian, chủ đề livestream lên trang mạng xã hội.
Kết nối các tài khoản mạng xã hội vào internet, chuẩn bị sân khấu để Nguyễn Phương Hằng livestream.
Đăng tải nội dung xúc phạm trên trang cá nhân và phục vụ hoàn toàn cho Hằng khi Hằng trực tiếp livestream phát ngôn xúc phạm các cá nhân khác.
Việc giúp sức cho Nguyễn Thị Mai Nhi, việc giúp sức của Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân chỉ dừng lại đến khi Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố bắt tạm giam.
Chiều ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Minh Khải.
Cựu giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm và các đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hội đồng xét xử.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ và lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, có đủ cơ sở kết luận năm 2018.
Bị cáo Nguyễn Minh Khải với vai trò là giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm đã thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm 2018.
Để mua sắm vật tư phục vụ điều trị khám chữa bệnh.
Hành vi của bị cáo Nguyễn Minh Khải và các đồng phạm đã vi phạm luật đấu thầu, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 14,2 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Khải 7 năm tù.
Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, Chủ tịch Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Phí Duy Tiến, nguyên phó giám đốc, tổ trưởng tổ thẩm định, Võ Thị Chính Nga, nguyên phó giám đốc, tổ trưởng tổ chuyên gia, mỗi bị cáo 3 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Chí Dũng, nguyên phó giám đốc, Nguyễn Đỗ Nguyên, nguyên trưởng khoa tổng hợp, Lương Ngọc Tuấn, nguyên phó trưởng khoa mắt, mỗi bị cáo 12 tháng 7 ngày.
Do thời hạn tạm giam bằng thời gian phải thi hành án, nên hội đồng xét xử tuyên trả tự do cho các bị cáo ngay tại tòa.
Bị cáo Phan Thị Bích Hạnh, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, 1 năm 6 tháng tù.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn cả nước nói chung và tỉnh Lạng Sơn nói riêng đã xảy ra nhiều vụ cháy, gây thiệt hại lớn về tính mạng và tài sản của nhân dân.
Trước diễn biến đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra, hướng dẫn người dân.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm trong công tác phòng cháy, hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Với đặc thù là cơ sở kinh doanh mới xây dựng, công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy cần được bảo đảm ngay từ ban đầu.
Để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường công tác kiểm tra.
Hướng dẫn sử dụng các công cụ, phương tiện phòng cháy chữa cháy, thường xuyên tổ chức diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy.
Qua đó, phát huy hiệu quả bốn tại chỗ của lực lượng chữa cháy tại cơ sở.

Để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy. Công tác phòng cháy chữa cháy thì phụ trách địa bàn quản lý thì đã tiến hành tổng kiểm tra rà soát các cơ sở thuộc diện quản lý, đó đặc biệt là khi phát hiện thấy các cái tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy thì kiên quyết tiến hành xử lý các cái vi phạm. Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ sở, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng các đơn vị công an địa phương đã xây dựng mô hình bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trên nhiều địa bàn.
Các thành viên tham gia mô hình sẽ là lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, bảo đảm an toàn cho khu dân cư trong suốt quá trình hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, phối hợp với cơ quan chức năng kịp thời chữa cháy khi có cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi đã đẩy mạnh công tác kiểm tra rà soát công tác phòng cháy tại các địa bàn, trong đó chú trọng kiểm tra các hồ sơ sổ sách của từng cơ sở và đối chiếu với điều kiện an toàn phòng cháy thực tế.
Để qua đó có những cái đánh giá, kiến nghị để đảm bảo an toàn phòng cháy tại từng cơ quan doanh nghiệp cơ sở trên địa bàn.
Hướng dẫn các khu phố để xây dựng các tổ liên gia về an toàn phòng cháy cháy.
Tôi luôn luôn phải ghi nhớ đấy là thực hiện đầy đủ tất cả những cái quy định chính sách của nhà nước liên quan của pháp luật liên quan.
An toàn phòng chống cháy nổ, cũng như là việc mà trang bị đầy đủ tất cả những cái thiết bị hỗ trợ, các thiết bị phòng chống cháy nổ.
Luôn luôn có những cái hoạt động kiểm tra định kỳ để đảm bảo rằng trong mọi tình huống thì tất cả các thiết bị hoạt động tốt.
Với phương châm lấy phòng ngừa là chính, phòng còn hơn chống.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lạng Sơn sẽ tiếp tục triển khai các biện pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy trên toàn bộ địa bàn tỉnh.
Qua đó, góp phần chủ động phòng ngừa, giảm thiểu các sự cố cháy nổ xảy ra.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Thưa quý vị, Chính phủ đã đồng ý với phương án nghỉ Tết âm lịch theo đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo đó thì công chức viên chức sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán 2023 từ ngày 20 tháng 1 năm 2023.
Tức là ngày 29 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Đến hết ngày 26 tháng 1 năm 2023, tức là ngày mùng 5 Tết Quý Mão, tổng cộng 7 ngày.
Bao gồm 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán và 2 ngày nghỉ bù là ngày nghỉ hàng tuần.
Theo quy định của Bộ Luật Lao động.
Lịch nghỉ trên áp dụng cho công chức viên chức.
Song Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khuyến khích doanh nghiệp áp dụng cho người lao động.
Và báo trước ít nhất 30 ngày các cơ quan đơn vị thực hiện lịch nghỉ trên.
Phải sắp xếp bộ phận làm việc hợp lý để giải quyết công việc liên tục, phục vụ tổ chức nhân dân.